Trong phần tự bào chữa sáng nay 14 tháng 1 tại phiên tòa xét xử bị cáo Trịnh Xuân Thanh và đồng phạm.
Bên cạnh phần tự gỡ tội cho mình, một số bị cáo cũng đã dành thời gian để phân tích và bào chữa cho các bị cáo khác.
Với mong muốn xin hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Tự bào chữa trước tòa, bị cáo Ninh Văn Quỳnh cho rằng bản thân mình không biết hợp đồng EPC số 33 còn nhiều khiếm khuyết.
Do bị cáo thực hiện quá nghiêm túc chỉ đạo của cấp trên nên đã dẫn đến sai phạm nghiêm trọng.
Trong phần tự bào chữa cho mình, bị cáo Ninh Văn Quỳnh cũng dành thời gian để xin giảm nhẹ cho cấp dưới là bị cáo Lê Đình Mậu.
Nói trước tòa, bị cáo Phạm Tiến Đạt thừa nhận trách nhiệm trong việc đã chấp hành mệnh lệnh của cấp trên.
Góp phần làm sai phạm, làm liên lụy đến lãnh đạo của PVN.
Sau cùng, bị cáo Phạm Tiến Đạt xin hội đồng xét xử giảm nhẹ mức án cho các bị cáo Nguyễn Ngọc Quý.
Trương Quốc Dũng, Lê Đình Mậu.
Tương tự, bị cáo Nguyễn Lý Hải cũng xin hội đồng xét xử xem xét giảm án cho bị cáo Lương Văn Hòa và bị cáo Nguyễn Thành Quỳnh.
Cũng tại phiên tòa, các đại diện của nguyên đơn dân sự là PVN và PVC cũng đề nghị hội đồng xét xử cân nhắc giữa công và tội của các bị cáo.
Khi lượng hình cả về trách nhiệm hình sự và trách nhiệm dân sự, tạo cơ hội cho các bị cáo sửa chữa sai lầm, quay về với xã hội.